Cơ lũ quét sạt lở đất từ Hà Tĩnh đến Bình Định. Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, tính đến 16 giờ ngày 14 tháng 10, mưa lũ đã làm 2 người chết tại Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế.
1.564 nhà bị ngập.
Nhiều khu vực trũng thấp tại thành phố Đà Nẵng bị ngập lụt từ 0,3 đến 0,5 mét.
Một số nơi ngập sâu từ 1 đến 1,5 mét như phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, tuyến đường Thăng Long, Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, tràn Mỹ Lộc, huyện Hòa Vang.
Để đảm bảo cho người dân, thành phố Huế và Đà Nẵng đã sơ tán hơn 3.900 người đến nơi an toàn.
Hectare diện tích cây trồng bị ngập úng.
Hiện lúa vụ hè thu đã thu hoạch xong.
Lúa vụ mùa khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận vẫn còn hơn một nửa diện tích chưa thu hoạch.
Thành phố Đà Nẵng đã cho toàn bộ học sinh nghỉ học.
Một số địa phương vùng trũng thấp như Quảng Điền, Phong Điền, Phú Lộc, Thừa Thiên Huế tiếp tục cho học sinh nghỉ học.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn trong thời gian tới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương chịu ảnh hưởng.
Tiếp tục triển khai công điện số 950 của Thủ tướng Chính phủ về việc chủ động ứng phó mưa lũ khu vực miền Trung.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ để chủ động, sẵn sàng triển khai các biện pháp ứng phó.
Các tỉnh thành phố huy động lực lượng hỗ trợ người dân ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ.
Kịp thời hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu cho các hộ dân bị ảnh hưởng.
Các địa phương ven biển theo dõi chặt chẽ diễn biến vùng áp thấp và mưa rông, lốc xoáy, gió giật mạnh, chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Vượt qua cả dự báo, 2 ngày qua ở Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, lượng mưa có nơi trên 800 mm.
Cơ quan khí tượng thủy văn lần đầu tiên trong lịch sử đưa ra mức cảnh báo rủi ro thiên tai do mưa lớn lên cấp 4, cấp cao nhất tại khu vực này.
Trong tối qua tại thành phố Đà Nẵng thì mưa lớn đã có dấu hiệu giảm dần.
Nhiều tuyến đường khu dân cư trên địa bàn quận Hải Châu, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Liên Chiểu, Hòa Vang, nước đã bắt đầu rút.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, công an các đơn vị địa phương tại Đà Nẵng vẫn túc trực xuyên đêm, sẵn sàng triển khai phương án ứng phó và hỗ trợ người dân.
Ghi nhận sau đây của phóng viên tại một số địa bàn khu dân cư còn ngập sâu.
Thưa quý vị, do nằm ở khu vực trũng thấp nên khu dân cư nằm ở kiệt 2.
251 đường Thái Thị Bôi, phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vẫn còn ngập sâu đến 1 mét.
Hiện tại thì công an phường Chính Gián vẫn duy trì công tác ứng trực, một tổ gồm 10 thành viên giúp đỡ người dân hoặc là vận chuyển nhu yếu phẩm.
Với phương châm không chủ quan, không lơ là trước diễn biến phức tạp của mưa lũ và rút kinh nghiệm từ đợt lũ lịch sử năm 2022.
Công an thành phố Đà Nẵng túc trực 4.000 cán bộ chiến sĩ, sẵn sàng phương tiện cứu nạn cứu hộ trong mọi tình huống có thể xảy ra.
Nhờ sự chủ động triển khai đồng bộ của toàn lực lượng, Đà Nẵng chưa ghi nhận thiệt hại nặng do mưa lũ gây ra.
Nhiều tuyến đường chính nước đã rút hết, giao thông đi lại thuận lợi.
Hiện tại chỉ còn một số khu dân cư còn ngập lụt như Thái Thị Bôi, Khe Cạn quận Thanh Khê, Đồng Xoài Mẹ Suốt quận Liên Chiểu.
Mỗi điểm đều có lực lượng phương tiện sẵn sàng. Huy động lực lượng sẵn sàng ứng trực chiến đấu và khi có sự việc ngập lụt xảy ra thì sẵn sàng xuống địa bàn để kịp thời ứng phó và không để.
Báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Chính quyền Đà Nẵng hiện đã tiến hành sơ tán mở rộng địa bàn.
Lên đến 5.369 người dân để đảm bảo an toàn.
Trong đó quận Liên Chiểu sơ tán cao nhất là 4.726 người.
Dự báo mưa lớn vẫn còn có thể kéo dài vài ngày tới và diễn biến phức tạp.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Người dân cần chủ động để ứng phó mưa lũ xảy ra bất ngờ, không để bị động.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều tối qua, triều cường dâng cao khiến một đoạn quốc lộ 1.
Từ cầu Bình Điền đến nút giao thông Bình Thuận, huyện Bình Chánh, thành.
Phố Hồ Chí Minh bị ngập úng, giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn.
Để người dân đi lại ổn định, cảnh sát giao thông đã lội nước điều tiết.
Giải tỏa giao thông qua khu vực để tránh ủn tắc.
Nhiều cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Tân Túc thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tp Hồ Chí Minh đã lội nước điều tiết giao thông.
Triều cường dâng cao đã gây ngập úng khoảng 1 km đoạn đường quốc lộ 1 khu vực Bình Chánh.
Thời điểm này là cao điểm tan tầm nên phương tiện đông đúc, di chuyển khó khăn.
Khiến nguy cơ xảy ra ủn tắc.
Các chiến sĩ trực làm nhiệm vụ đã lội nước hỗ trợ đẩy xe cho người dân.
Điều tiết các phương tiện đi theo hướng dẫn để tránh chen lấn gây ủn tắc.
Ngăn chặn tình trạng mạnh ai nấy đi, nhất là các phương tiện ô tô chạy ẩu.
Làm sóng nước tràn vào xe hai bánh gây chết máy hoặc té ngã. Chuyển sang.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Vào tháng 7 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án để điều tra sai phạm liên quan đến hợp đồng.
Cung ứng giống cây cao su nhập khẩu Malaysia gây thiệt hại gần 1,4 tỷ đồng.
Và hợp đồng môi giới bán mủ cao su để hưởng phần trăm tranh lệch.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Đắk Lắc.
Nay là công ty cổ phần cao su Đắk Lắc.
Ngoài điều tra sai phạm về mua bán giống cây trồng.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắc cũng đang tiến hành điều tra liên quan đến việc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn cao su Huỳnh Phước đi môi giới mua bán mủ cao su.
Cho công ty cao su Đắk Lắc để hưởng hoa hồng lên tới hàng tỷ đồng.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Đang tạm giữ hình sự Trần Văn Tiều, trú tại huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Ngay sau khi tiếp nhận đơn trình báo của một người dân.
Ở thị trấn Trà Cú, huyện Trà Cú về việc từ tháng 6 năm 2023 đến nay.
Đã nhiều lần vay tiền của Trần Văn Tiều từ 10 đến 70 triệu đồng.
Thỏa thuận lãi suất 300% một năm, mỗi ngày đóng lãi 900.000 đồng.
Công an huyện Trà Cú tiến hành xác minh và xác định Tiều đã cho vay.
Với lãi suất vượt quá 5 lần mức lãi suất quy định của pháp luật.
Tiều đã bị công an huyện Trà Cú tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Làm việc với cơ quan công an, Trần Văn Tiều đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Quy mô rất lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc mỗi ngày trên 200 triệu đồng.
Sau một thời gian dài điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp.
Với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Chia làm nhiều tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 10 điểm.
Đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Ngay sau đó, 12 đối tượng liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Bích Trâm, 44 tuổi.
Trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an thu giữ 16 chiếc điện thoại di động.
Cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn, số đối tượng tham gia đông.
Hoạt động hết sức là tinh vi, xảo quyệt.
Chúng dùng nhiều các cái thủ đoạn để đối phó với cái sự giám sát, nắm tình hình của lực lượng công an.
Chúng triệt để lợi dụng các tiện ích trên mạng xã hội.
Để phục vụ cái ghi nhận, chuyển giao các cái số đề để đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Đặc biệt thì số đối tượng này mua rất nhiều sim giác để phát cho các con bạc.
Và thường xuyên thay đổi và bỏ các sim.

Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Và có 25 đối tượng tham gia.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên 200 triệu đồng.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại.
Và các mạng xã hội như Viber, Zalo, Messenger, Telegram.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả xổ số của các đài miền Trung, miền Bắc.
Rồi thắng thua với các con bạc và tất cả tin nhắn.
Đều được xóa sạch.
Thì em nhận bằng tin nhắn điện thoại á, nhắn tin qua.
Rồi đầu là kết quả xong rồi dò thắng thua rồi đầu mình tính tiền.
Chủ trực để tính tiền.
Tính tiền thì thắng thua thì ai trúng thì trúng người ta thôi.
Hằng ngày làm xong rồi tin nhắn xóa sạch, không có để lại.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 10 đối tượng.
và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan